Sau khi ba điểm cháy rừng tại vườn quốc gia Hồng Liên cơ bản được khống chế.
Thì đến 15 giờ chiều qua tại thôn Dền Thàng, xã Tả Văn đã phát hiện thêm một điểm cháy mới.
Thuộc tiểu khu 295A và 286, cách điểm cháy cũ khoảng 500 m và cách ranh giới tỉnh Lai Châu khoảng 4 km theo đường chim bay.
Đến 4 giờ 30 phút sáng nay, hơn 600 người chia thành 4 tổ công tác hành quân tiếp cận xử lý các điểm cháy.
Trong đó có huy động thêm 4 trung đội dân quân tự vệ của xã Tà Phìn, Mường Bo, Liên Minh và Mường Hoa.
Cùng với đó, lực lượng của Trung đoàn 254 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cũng đã hành quân trong đêm lên điểm tập kết.
5 giờ sáng nay ngày 22 tháng 2, các lực lượng này đã tiếp cận được khu vực cháy và phối hợp dập lửa cứu rừng.
Đến 7 giờ sáng nay, điểm cháy thôn Diềng Hàng cơ bản được kiểm soát và cùng khống chế, không để cháy lan rộng.
Ban chỉ huy giao các tổ công tác tiếp tục triển khai các biện pháp chữa cháy.
Xử lý các đốm tàn gốc cây còn cháy âm ỉ.